Cũng trong sáng nay 16 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã gặp gỡ các chuyên gia.
Nhà khoa học nghe tư vấn các giải pháp để khôi phục kinh tế xã hội cho thành phố.
Trong đó tập trung chủ yếu vào bốn lĩnh vực là y tế, kinh tế, xã hội và nhà ở.
14 bài tham luận có chất lượng từ các chuyên gia, nhà khoa học, lãnh đạo trường đại học.
Đều có một điểm chung là thành phố Hồ Chí Minh phải đặt trong trạng thái bình thường mới.
Căn cứ theo nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19. Đầu tiên, thành phố phải xác định muốn sống chung an toàn.
Và bền vững với Covid-19 thì phải có được miễn dịch cộng đồng và muốn duy trì miễn dịch cộng đồng.
Thì phải sống chung với Covid-19.

thì cái ông bác sĩ này gọi bác sĩ gia đình
Là bác sĩ chuyên khoa có kiến thức tổng quát, chăm sóc bảo vệ sức khỏe toàn diện, liên tục cho.

Về kinh tế, để khắc phục những hệ quả rất nặng nề do các biện pháp giãn cách xã hội.
Nghiêm ngặt kéo dài trong nhiều tháng đối với đời sống kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh, tạo sinh kế cho người dân theo hai mục tiêu.
Một là phục hồi sản xuất kinh doanh, khôi phục những gãy đổ chuỗi sản xuất cung ứng.
Giúp những doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động tái gia nhập thị trường.
Hai là thúc đẩy quá trình phục hồi tăng trưởng gắn với chương trình số hóa và tái cơ cấu nền kinh tế. Tôi muốn rằng bây giờ tháng 10 cũng sắp hết tới nơi rồi, đang thử nghiệm, còn 2 tháng 11, 12, gỡ gạc cỡ nào đây là do cái triển khai cái 128 này. Cái thứ hai đó là chính quyền chủ động quan hệ các địa phương để khai thông vận tải, chấm dứt tình trạng chia cắt theo ranh giới gây khó khăn. Hiện nay vẫn còn cái chỗ này. Bởi vì 2 tháng cuối năm này rất quan trọng thành phố là gì? Làm sao các doanh nghiệp mà nó gọi, tôi gọi là đang ngáp ngáp á, nó không chết nữa.
Về nhà ở cho người dân, thành phố cần ưu tiên đầu tư ba chương trình nhà ở trong bối cảnh đang triển khai chương trình phục hồi kinh tế của thành phố.
Bao gồm thứ nhất, chương trình nhà lưu trú công nhân.
Thứ hai, chương trình giải tỏa di dời và tổ chức lại cuộc sống cho các hộ dân sinh sống trên và ven kênh rạch.
Thứ ba là chương trình nhà cho thuê dài hạn.
Đủ tiêu chuẩn với giá thuê hợp lý.
Thông qua phân tích và chứng minh kết quả thực hiện của ba chương trình nêu trên trong thời gian qua còn quá chậm.
Với rất nhiều tồn tại vướng mắc đã dẫn đến tình trạng rủi ro về dịch bệnh và thiệt hại to lớn đối với người công nhân và người lao động nghèo.
Do chỗ ở không phù hợp, chưa kể bị mất việc làm thu nhập, thậm chí còn phải rời bỏ thành phố để về quê nhà nương náu.
Gây tác động tiêu cực đến tăng trưởng kinh tế của thành phố.
Ghi nhận những ý kiến đóng góp quý báu của các chuyên gia, nhà khoa học, lãnh đạo thành phố đã nhìn nhận lại những việc được và.
Chưa được của thành phố trong thời gian vừa qua để khắc phục trong thời gian tới.
Thành phố có độ trễ về ban hành chính sách và thực thi các chính sách phục hồi.
Thì như thế thì chúng ta cũng cần phải làm song song cái chương trình khung và những cái chính sách.
Hoặc là những kế hoạch đề án cho những hoạt động cụ thể.
Trong bối cảnh bùng phát dịch Covid-19 vừa qua, phải thừa nhận là danh tiếng và thương hiệu của thành phố Hồ Chí Minh đã bị tổn hại.
Tuy nhiên, dù gây tổn hại nặng nề đến tính mạng, sức khỏe và sinh kế người dân.
Nhưng mặt khác lại thúc đẩy mạnh mẽ quá trình thay đổi cách thức vận hành nền kinh tế.
Trong đó có thói quen người tiêu dùng, cách thức giao tiếp kinh doanh và làm việc.
Chính vì vậy, để phục vụ cho việc khôi phục và phát triển kinh tế xã hội thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Phù hợp thực tiễn dưới tác động của đại dịch Covid-19 và bối cảnh hội nhập trong thời gian tới.
Thành phố sẽ tiếp tục nhận thêm nhiều ý kiến góp ý, hiến kế, nghiên cứu khoa học để chung tay phục hồi và phát triển.
Vì khát vọng vươn lên của nhân dân và lãnh đạo thành phố trong thời gian tới.